xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Chưa tương xứng với tính chất mức độ của vụ án nên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã kháng nghị lên cấp phúc thẩm xử theo hướng là tăng hình phạt đối với bị cáo Phan Thị Đào từ chung thân lên tử hình. Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Thị Đào mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy. Trùm gỗ lậu Phượng Dâu cùng với 24 bị cáo trong đường dây khai thác vận chuyển gỗ lậu quy mô lớn trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đã phải ra hầu tòa.
Phiên tòa sơ thẩm được Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Trong số các bị cáo có 7 người nguyên là cán bộ kiểm lâm, trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng cũng bị đưa ra truy tố cùng với Phượng Dầu.
Theo cáo trạng, lợi dụng việc mua đấu giá lô gỗ hơn 640 mét khối trong vườn quốc gia York Don của Sở Tài chính Đắk Lắk trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2017 đến ngày 27 tháng 4 năm 2018.
Phan Hữu Phượng tức Phượng Dâu và Nguyễn Thành Kiệt đã chỉ đạo các đối tượng tổ chức khai thác, mua bán, vận chuyển hơn 632 mét khối gỗ bất hợp pháp có giá trị hơn 3,1 tỷ đồng trong khu vực vườn quốc gia York Don thuộc tỉnh Đắk Lắk về huyện Chư Rút, tỉnh Đắk Nông để tiêu thụ.
Để hợp thức hóa.
Một số gỗ bất hợp pháp khai thác thu mua được, Phượng và Kiệt đã chỉ đạo các đối tượng đến gặp Bùi Văn Khang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn, liên hệ xin đóng búa kiểm lâm, hợp thức hóa số gỗ bất hợp pháp.
Phượng và Kiệt giao cho Nguyễn Hoàng Trang gặp và đưa tiền hối lộ cho các cán bộ kiểm lâm, trạm quản lý bảo vệ rừng với tổng số tiền là 282 triệu 500 nghìn đồng.
Đổi lại, các bị cáo Lê Quang Thái, Nguyễn Lợi, Nguyễn Tấn Bình, Bùi Đăng Hiệp, Phạm Văn Hồng, Bùi Văn Khang, Hà Thăng Long đã cố tình làm ngơ để Phượng Dâu cùng đồng bọn vận chuyển 141 xe gỗ lậu từ Buôn Đôn, Đắk Lắk về huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông để tiêu thụ mà không bị phát hiện xử lý.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến thông tin về phiên xét xử trong các bản tin sau. Còn tại tỉnh Bến Tre, ngày hôm nay bị cáo Nguyễn Văn Công Em, sinh năm 1971, trú tại xã Mỹ Thạnh, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre, đã phải nhận bản án thích đáng về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên.
Viết và phát trực tiếp các video có nội dung xuyên tạc chủ trương đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Tuyên truyền kích động, kêu gọi, lôi kéo nhiều người tham gia biểu tình gây mất an ninh trật tự vào thời điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều tại Hà Nội ngày 27, 28 tháng 2 năm 2019.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Công Em đã thành khẩn nhận tội, ăn năn hối cải và xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Tòa nhân dân tỉnh Bến Tre tuyên phạt bị cáo mức án 5 năm tù giam và áp dụng hình phạt bổ sung quản chế trong thời hạn 5 năm tại nơi cư trú sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Mỗi một hình ảnh, mỗi một thông tin về các nạn nhân của căn bệnh này đều khiến cho người dân vô cùng hoang mang.
Chiều ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Thông tin về việc có 3 ca nhiễm vi khuẩn ăn thịt người tại bệnh viện Cuba được đăng tải trên một tài khoản Facebook nhanh chóng được lan truyền, đã tạo sự bất an trong dư luận xã hội.
Sau khi thông tin xuất hiện, lực lượng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh Quảng Bình nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới, Sở Y tế tỉnh Quảng Bình khẳng định đây là tin đồn thất thiệt.
Đến thời điểm hiện tại, Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới chưa tiếp nhận bệnh nhân nào mắc bệnh do vi khuẩn ăn thịt người gây ra.
Từ đầu năm 2019 đến nay thì Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới chưa tiếp nhận ca bệnh nhân nào dương tính với vi khuẩn Whitmore.
Nói qua thì bệnh nhiễm vi khuẩn Whitmore này là một bệnh hiếm gặp, không bùng phát thành dịch.
Nguyên nhân gây bệnh là do là người lao động để vết thương hở tiếp xúc với bùn đất dẫn đến là nhiễm vi khuẩn.
Và hiện tại thì tại khoa vi sinh của Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới cũng đã có những cái xét nghiệm.
Chẩn đoán nhanh bệnh Whitmore. Trên cơ sở đó, Công an tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương xác định chủ tài khoản Facebook Hoàng Thanh Huyền.
Nơi đã phát tán thông tin thất thiệt nói trên.
Facebook này là của Hoàng Thanh Huyền, sinh năm 1996, trú tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Tại cơ quan công an, Huyền đã thừa nhận thông tin đó do chính mình trực tiếp đăng tải.
Do em nghe được mọi người kể nên em đã.
Đăng tải lên trang Facebook của mình với mục đích là để cảnh giác, chứ không hề có ý xấu.
Nhưng mà sau khi cơ quan làm việc với cơ quan công an.
Thì em đã nhận ra được là hành vi của mình là chưa đúng.
Tại vì thông tin đó là chưa được kiểm chứng là đúng.
Em đã nhận ra được.
Lỗi của mình và em xin lỗi tất cả mọi người vì đã làm mọi người hoang mang.
Bản thân người đăng tải thông tin là chỉ vì tiếp nhận thông tin từ người khác nhằm với mục đích là cảnh báo cho mọi người.
Tuy nhiên, vì thông tin là không xác thực, chưa chính xác dẫn đến cái việc chia sẻ lan tỏa trên mạng xã hội gây hoang mang.
Bản thân cái người đăng tải chia sẻ thông tin thì chúng tôi đã mời gọi làm việc và đã xác nhận cái việc là làm sai trái của mình.
Hành vi của người đăng tải thông tin sai sự thật là đã vi phạm pháp luật.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Qua đây thì chúng tôi cũng xin cảnh báo đến cộng đồng mạng, đặc biệt là các bạn trẻ khi tham gia mạng xã hội cần phải xác thực các cái thông tin trước khi đăng tải, chia sẻ lên trang cá nhân của mình, nhằm là tránh đưa các cái thông tin thất thiệt gây ảnh hưởng đến cái tình hình an ninh trật tự, đồng thời là có thể gây.
Hành vi của Hoàng Thanh Huyền là phát tán thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, gây hoang mang dư luận trong quần chúng nhân dân.
Làm ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh cho bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới nói riêng.
Và các bệnh viện trên địa bàn tỉnh nói chung.
Hiện công an tỉnh Quảng Bình đang củng cố tài liệu hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Lương Văn Tâm.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Điều khiển xe ô tô tải gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 8 người tử vong và 8 người bị thương trên tuyến quốc lộ 5.
Thuộc địa phận xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương hồi đầu năm nay.
Theo cáo trạng, ngày 21 tháng 1 năm 2019, Lương Văn Tâm điều khiển xe ô tô tải loại 3,5 tấn.
Biển số 29C 71953 lưu thông theo hướng Hà Nội Hải Phòng. Đến địa phận thôn Cổ Phục Nam, xã Kim Lương, huyện Kim Thành.
Tâm ngủ gật không làm chủ tay lái để xe ô tô lao vào làn đường dành cho xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ.
Và đâm vào nhóm người đi viếng nghĩa trang liệt sĩ xã Kim Lương đang đi bộ, làm 8 người tử vong, 8 người bị thương.
Theo giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, trong mẫu nước tiểu của Lương Văn Tâm có chất ma túy.
Kết luận trong quá trình điều khiển xe ô tô, trong cơ thể của Lương Văn Tâm có chất ma túy.
Sau khi gây tai nạn, bị cáo Lương Văn Tâm cùng gia đình và công ty cổ phần Sơn Alo Việt Nam bồi thường toàn bộ chi phí mai táng.
Tổn thất tinh thần và các khoản chi phí khác cho gia đình của 8 nạn nhân tử vong, mỗi gia đình 175 triệu đồng.
Bồi thường toàn bộ chi phí điều trị và các khoản chi phí khác cho 8 người bị thương.
Tòa tuyên án bị cáo Lương Văn Tâm 13 năm tù vì tội danh vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và hình phạt bổ sung cấm lái xe ô tô trong thời hạn 4 năm 6 tháng kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Liên quan đến vụ xà lan làm sập cầu sông Mã, thành phố Bến Tre.
Chiều nay, ông Lê Công Tạo, Chủ tịch UBND xã Mỹ Thành, thành phố Bến Tre cho biết, lực lượng chức năng vẫn đang tìm cách.
Để di rời cây cầu sông Mã, giải tỏa tình hình giao thông đường thủy cho các tàu qua lại.
Cầu sông Mã nối liền hai ấp Mỹ Hòa và Mỹ Đức bị xà lan làm sập hai nhịp giữa.
Nhịp cầu sập làm bằng sắt có chiều dài khoảng 50 m, rộng 2 m và kéo lệch cây cầu.
Vụ tai nạn khiến tài công xà lan bị thương, đang được điều trị tại bệnh viện.
Giao thông giữa hai ấp Mỹ Hòa và Mỹ Đức bị gián đoạn.
Theo báo cáo của Công an thành phố Bến Tre, vào lúc 9 giờ sáng nay, xà lan số hiệu TG 17568 tải trọng 565 tấn.
Do Nguyễn Văn Lượm sinh năm 1975, trú tại thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Lưu thông theo hướng từ cầu Sơn Đông, thành phố Bến Tre ra sông Hàm Luông.
Khi đến khu vực nói trên, xà lan va chạm vào cầu sông Mã.
Lúc xảy ra va chạm, xà lan không chở hàng. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân.
Tối nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng.
kolo konsep vladimir aleksandrovich trưởng đoàn đại biểu cấp cao bộ nội vụ liên bang nga
Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich, trưởng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Liên bang Nga, sang tham dự hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39.
Chào mừng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich.
Cùng đoàn đại biểu sang thăm Việt Nam và dự hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng đây là dấu mốc quan trọng trong việc củng cố, phát triển quan hệ hợp tác gắn bó chặt chẽ.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự, góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Nội vụ Liên bang Nga là đối tác truyền thống, hữu nghị, tin cậy của Bộ Công an Việt Nam.
Những thỏa thuận đạt được giữa lãnh đạo cấp cao của hai bên đã được triển khai tích cực trên các lĩnh vực hợp tác.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm, trên cơ sở triển khai chương trình phối hợp hành động đã ký giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Liên bang Nga giai đoạn 2019-2021, hai bên thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia có liên quan đến công dân hai nước, xác minh thông tin và phối hợp truy bắt, dẫn độ nhiều đối tượng phạm tội.
Bên cạnh đó, trên lĩnh vực hỗ trợ đào tạo, hai bên đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Để quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Liên bang Nga nói riêng.
Ngày càng phát triển sâu rộng, hiệu quả, thiết thực hơn. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới, Liên bang Nga ủng hộ Việt Nam với vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, tăng cường trao đổi đoàn các cấp và thực hiện có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết.
Bảo đảm an ninh an toàn, tạo điều kiện thuận lợi để cơ quan đại diện ngoại giao, doanh nhân, lưu học sinh và kiều dân của nước này công tác, đầu tư, học tập và làm việc ở nước kia.
Đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế, rửa tiền, v.v.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Bộ trưởng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich ghi nhận, đánh giá cao công tác chuẩn bị chu đáo của Ban tổ chức Hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39.
Chúc hội nghị thành công tốt đẹp, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Bộ trưởng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich đánh giá cao quan hệ chính trị tin cậy tốt đẹp, sự phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ lẫn nhau trên trường quốc tế giữa hai nước.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Liên bang Nga Việt Nam nói chung, giữa Bộ Nội vụ Liên bang Nga với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới. Hội thảo.
Sâu của Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an với sự góp mặt của các chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện CIMEC thuộc Bộ Nội vụ Cuba vừa diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Bệnh viện 30 tháng 4 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo, các bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 đã được cập nhật kiến thức y học từ các chuyên gia đầu ngành về chuyên khoa huyết học, ghép tạng, phẫu thuật mạch máu.
Đặc biệt, những chia sẻ trao đổi kinh nghiệm, thảo luận giữa đoàn y bác sĩ của Bệnh viện CIMEC và Bệnh viện 30 tháng 4.
Đây được xem là tín hiệu tốt đối với ngành y tế công an bởi Cuba là một trong số những quốc gia có nền y học phát triển trên thế giới.
Trong đó bệnh viện CIMEC là đơn vị có thế mạnh về ghép tạng, bệnh lồng ngực, tim mạch.
Chương trình hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba là một trong những ưu tiên của chính phủ Cuba nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa hai quốc gia, đặc biệt là về y tế.
nhà xưởng công ty dạng đông cháy
Xưởng công ty Rạng Đông cháy.
Nguyên nhân là do sự cố điện ở.
Bảng mạch điện tử của bóng đèn chiếu sáng, làm cháy các chi tiết bên trong của bóng đèn led.
Đó là một trong những nội dung quan trọng đã được công bố tại buổi giao ban báo chí thường kỳ của Thành ủy Hà Nội diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Ubnd tp cũng thông báo kết quả xử lý khắc phục hậu quả vụ cháy cho đến thời điểm này.
Tại buổi họp, ông Vũ Đăng Định, Chánh văn phòng, người phát ngôn của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Hiện tại, dưới sự hướng dẫn, giám sát của Bộ Tư lệnh Hóa học, Bộ Tư lệnh Thủ đô, Viện Hóa học Môi trường Quân sự.
Công ty Dạng Đông đã phối hợp cùng công ty Urenco 10, Chi cục Bảo vệ môi trường tổ chức thu gom, vận chuyển để xử lý cho xỉ rác thải nguy hại.
Tính đến 3 giờ sáng ngày 16 tháng 9 đã vận chuyển 44,68 tấn rác thải nguy hại, vận chuyển 19,44 tấn rác thải khác ra khỏi khu vực cháy của nhà máy.
Việc thu gom vận chuyển rác thải sau vụ cháy sạch đến đâu được Bộ Tư lệnh Hóa học tiến hành tẩy độc ngay đến đó.
Về chất lượng không khí xung quanh, ông Định cũng cho biết.

về kết quả xét nghiệm chuyên sâu số lượng mẫu máu và nước tiểu hai mươi bốn giờ được sở y tế hà nội chuyển đến viện sức khỏe nghệ nghiệm môi trường là bốn trăm tám mươi ba mẫu
kết quả trả lời của viện sức khỏe nghệ nghiệm môi trường bộ y tế
Khám, 1.040 người dân được chuyển viện theo nguyện vọng của người dân. Về kết quả xét nghiệm chuyên sâu, số lượng mẫu máu và nước tiểu 24 giờ được Sở Y tế Hà Nội chuyển đến Viện Sức khỏe Nghề nghiệp Môi trường là 483 mẫu. Kết quả trả lời của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp Môi trường Bộ Y tế, kết quả xét nghiệm thủy ngân trong máu và nước tiểu của toàn bộ mẫu được phân tích trong giới hạn cho phép.
Kết quả xét nghiệm được tham chiếu theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Trả lời báo chí về nguyên nhân của vụ cháy, Thượng tá Nguyễn Xuân Trường, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Nguyên nhân của vụ cháy không có sự tác động của con người mà do sự cố bảng điện tử bóng đèn led làm cháy các chi tiết và cháy lan ra xung quanh.
Hiện thành phố Hà Nội cũng đề nghị Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam sớm có kết quả giám định độc lập.
Xác định mức độ ô nhiễm về môi trường đất, nước và không khí trong vùng ảnh hưởng xung quanh khu vực cháy để công bố kết quả cho người dân.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn còn 15 hộ với 41 nhân khẩu chưa về lại nơi cư trú.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp và có nguy cơ lây lan trên diện rộng.
Chiều nay, Bộ Y tế đã có buổi kiểm tra thực tế về quy trình tổ chức kiểm soát dịch sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và có buổi làm việc với đại diện ngành y tế các tỉnh thành ở miền Trung.
Theo báo cáo thống kê, tính đến ngày 12 tháng 9 năm 2019, toàn thành phố Đà Nẵng đã có gần 4.300 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tăng hơn 2,3 lần so với cùng kỳ năm trước, đứng thứ ba trong khu vực 11 tỉnh miền Trung.
Nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng nhanh chóng của các ca mắc sốt xuất huyết.
Chủ yếu là do các dụng cụ phế thải chứa nước đọng lâu ngày làm phát sinh loang quang bọ gậy.
Ý thức của người dân cũng như sự phối hợp giữa các lực lượng trong công tác phòng chống dịch bệnh còn nhiều hạn chế và chưa thực sự hiệu quả.
Cũng tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cùng lãnh đạo ngành y tế địa phương.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã yêu cầu các tỉnh thành cần tăng cường công tác giám sát, xử lý triệt để các ca bệnh, ổ bệnh theo đúng quy định.
Tăng cường truyền thông, tổ chức tập huấn, hướng dẫn các đơn vị chẩn đoán và điều trị đúng cách nhằm ngăn chặn đến mức thấp nhất số ca mắc hoặc tử vong do sốt xuất huyết.